Trong 6 tháng đầu năm, thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức nhiều phiên giao dịch việc làm.
Giải quyết việc làm cho người lao động bị thất nghiệp.
Đã có hơn 26.000 người được giới thiệu việc làm mới.
Tính đến giữa tháng 6 năm 2020, thành phố Hồ Chí Minh có hơn 145.800 người được giải quyết việc làm.
Hơn 66.500 chỗ việc làm mới.
So với cùng kỳ năm 2019, số lao động được giải quyết việc làm giảm hơn 14.900 lượt.
Số chỗ việc làm mới giảm hơn 5 chỗ.
Thành phố đã tổ chức 38 phiên giao dịch, ngày hội việc làm với hơn 271 người được tư vấn.
Gần 83.900 người được giới thiệu việc làm, hơn 47.000 người được nhận việc làm.
Nhu cầu tuyển dụng lao động khả quan hơn từ đầu tháng 5 đến nay.
Khi tình hình dịch bệnh được kiểm soát tốt, các doanh nghiệp đã bắt đầu hoạt động, sản xuất trong giai đoạn mới.